Chủ trì cuộc họp Thường trực Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Nếu như Việt Nam không đầu tư phát triển, kể cả đầu tư trong nước và đầu tư nước ngoài.
Thì không bao giờ thành công.
Chúng ta chống dịch COVID-19 bước đầu đã thành công.
Nhưng phải lo phát triển đất nước thì mới thắng lợi mục tiêu kép.
Thủ tướng nhấn mạnh cần phải có cách làm thiết thực cụ thể.
Để tranh thủ luồng đầu tư dịch chuyển vào Việt Nam.
Trọng tâm là các tập đoàn đa quốc gia lớn, công nghệ cao, đứng đầu các chuỗi cung ứng.
Trong thu hút phát triển ở đất nước còn nghèo, nhân vô thập toàn.
Không thể có một hạ tầng hoàn thiện, một cơ chế hoàn thiện.
Thì chúng ta phải biết tạo nên một sức mạnh từ lợi thế của Việt Nam.
Và phải làm nhanh hơn, tốt hơn.
Thủ tướng nêu rõ phải xây dựng ngay đề án để Thủ tướng có sự chỉ đạo chung.
Trên tinh thần là nhanh và mạnh hơn, rõ hơn.
Đặc biệt, đề án phải giải quyết các điểm nghẽn của nhà đầu tư.
Như vấn đề mặt bằng, nguồn nhân lực.
Thủ tướng đồng ý thành lập tổ công tác đặc biệt.
Do Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì cùng lãnh đạo một số cơ quan.
Nhấn mạnh vai trò của công tác truyền thông, Thủ tướng cho rằng.
Cần tập trung truyền thông Việt Nam là điểm đến hấp dẫn.
Đối với nhà đầu tư, du khách, chính phủ các địa phương, các ngành.
Tạo mọi thuận lợi về mặt bằng sản xuất, các ưu đãi cần thiết hấp dẫn.
Hỗ trợ giải quyết thủ tục hành chính và nguồn nhân lực.